Tháng 10, tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín tỉnh Bạc Liêu, ông Phạm Văn Thiều.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị ngành y tế rà soát, giải thích vụ việc có 67 người dưới 18 tuổi.
Được tiêm vaccine ngừa covid mười chín tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Thời đề nghị công an tỉnh điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm nếu có sai phạm trong tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cũng trong ngày này, ông Bùi Quang Nam, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, rà soát hệ thống phần mềm tiêm vaccine COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh phát hiện có 67 trường hợp người dưới 18 tuổi được tiêm vaccine tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Nên báo cáo cho sở y tế để xác minh làm rõ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối tượng tiêm vaccine phòng covid mười chín phải từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, dư luận cho rằng thời gian qua ở Bạc Liêu có nhiều trường hợp trẻ em 17 tuổi vẫn được tiêm vaccine phòng covid 19.
Trả lời về vấn đề này, ông Bùi Quang Nam cho biết hiện vẫn chưa nắm được thông tin cụ thể.
Ông đã chỉ đạo thanh tra sở thành lập đoàn khẩn trương xác minh, làm rõ từng trường hợp cụ thể.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, tính đến ngày chín tháng mười.
Toàn tỉnh đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một được 160.996 trường hợp và 49.250 trường hợp mũi hai.